Kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6, Hội Nhà báo Hà Nội và Câu lạc bộ Phóng viên ảnh báo chí Hà Nội.
Đã tổ chức trưng bày triển lãm ảnh dấu ấn lần thứ hai.
Triển lãm quy tụ gần 100 bức ảnh được lựa chọn từ các tác phẩm ảnh báo chí của gần 70 thành viên thuộc Câu lạc bộ Phóng viên ảnh báo chí Hà Nội.
Những bức ảnh được trưng bày tại triển lãm là những tác phẩm ảnh đã thu hút được sự quan tâm của công chúng.
Trên các ấn phẩm báo chí trong và ngoài nước về chính trị, ngoại giao, kinh tế, văn hóa xã hội từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 6 năm 2018.
Đây cũng là một cơ hội tốt để người xem có thể đóng góp ý kiến của mình đối với các bức ảnh.
Nhằm giúp các phóng viên ảnh hoàn thiện mình hơn và phục vụ tốt hơn cho công chúng.
Triển lãm mở cửa tự do cho khách tham quan từ nay đến hết ngày 22 tháng 6 năm 2019 tại nhà triển lãm 29 Hàng Bài, Hà Nội.